Với hành vi cướp tài sản, 5 bị can quê tỉnh Phú Yên, tạm trú tại xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhơn Trạch khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Năm bị can gồm Lê Cước, Dương Tấn Dũng, Trần Long, Nguyễn Xuân Lĩnh và Ngô Văn Công.
Trước đó, Cước điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Nên đã bị tổ tuần tra lập biên bản tạm giữ phương tiện đưa về trụ sở công an xã.
Bị công an tạm giữ, Cước đã gọi điện cho Lĩnh và gửi vị trí yêu cầu mang dao cho Cước.
Sau đó Lĩnh đã gọi thêm Dũng, Long và Công mang theo hung khí kéo đến trụ sở công an để đòi xe. Đây là hội trường của Ủy ban xã Minh Tâm. Trong
Khi đến trụ sở công an xã Long Tân, năm đối tượng đã xông vào dùng hung khí rượt đánh một công an viên đang trực.
Đồng thời đập phá và làm hư hỏng một số tài sản trong trụ sở công an.
Rồi cướp chiếc xe máy của Cước đang bị tạm giữ mang về phòng trọ cất giấu.